Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ án mạng giết mẹ nuôi xảy ra vào ngày 29 tháng 10 tại Lạng Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lã Văn Tiếp sinh năm 1992.
Trú tại thôn Pàn Pè, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là bà Mè Thị Kim, sinh năm 1957, là mẹ nuôi của Tiếp.
Đối tượng Tiếp trong lúc mâu thuẫn với bà Kim đã dùng dao nhọn đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sự việc xảy ra vào khoảng 21 h tối ngày 29 tháng 10.
Tại cơ quan công an, Tiếp khai nhận vào tối ngày 29 tháng 10, sau khi đi chơi về.
Thấy bà Kim phàn nàn với hàng xóm về việc Tiếp ăn chơi lêu lổng, không chịu làm ăn.
Đối tượng đã cãi lại, sau đó dùng dao đâm liên tiếp khiến bà Kim tử vong.
Gây án xong thì Tiếp đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Còn tại Cà Mau, Công an tỉnh cho biết cơ quan này đang điều tra về cái chết của đôi nam nữ trong phòng trọ ở phường 6 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 45 phút ngày 30 tháng 10.
Người dân phát hiện có mùi lạ từ căn nhà cho thuê số 15C nằm trên đường Nguyễn Ngọc Xanh, khóm 3, phường 6, thành phố Cà Mau.
Nên đã trình báo với công an địa phương.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện một đôi nam nữ đã tử vong và thi thể đang trong thời gian phân hủy. Nạn nhân được xác định là Triệu An Khương, sinh năm
tại hiện trường lực lượng chức năng đã phát hiện một đôi nam nữ đã tử vong và thi thể đang trong thời gian phát triển
Phiên tòa xét xử sơ thẩm các bị cáo gồm Phùng Văn Bảy, 40 tuổi, Nguyễn Thị Việt, 39 tuổi, cùng trú tại xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước.
Và Nguyễn Hoàng Mai, 40 tuổi, trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam về tội hủy hoại rừng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản cáo trạng, để có đất trồng keo thì trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2000.
Phùng Văn Bảy và Nguyễn Thị Việt đã cắt hạ và đốt rừng phòng hộ tại khu vực dội lớn khoảnh 5,6.
Tiểu thu 556 thuộc.
Thôn 8, xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước với diện tích là gần 37.000 m2, gây thiệt hại gần 500 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Hoàng Mai là cán bộ phụ trách kiểm lâm địa bàn xã Tiên Lãnh.
Nhưng khi phát hiện về việc rừng phòng hộ tại khu vực dội lớn bị xâm hại.
Đã không thực hiện đúng nhiệm vụ quyền hạn theo quy định như là không lập hồ sơ vụ việc.
Không kịp thời báo cáo vụ việc hạt trưởng hạt kiểm lâm Nam Quảng Nam và lãnh đạo xã Tiên Lãnh để ngăn chặn xử lý.
Dẫn đến khu vực rừng này đã bị hủy hoại với diện tích lớn.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử sẽ diễn ra trong 2 ngày từ ngày 31 tháng 10 đến hết ngày 1 tháng 11 năm 2020.
Vẫn với thủ đoạn là vay tiền, giả vờ trả lãi đúng hẹn để tạo lòng tin.
Một chủ cửa hàng kinh doanh thuốc tây đã lừa đảo gần 9,4 tỷ đồng.
Và liên quan đến hành vi này, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã thực hiện lệnh khởi tố bắt tạm giam Mai Thị Thủy, 46 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nói dối là mình cần tiền để kinh doanh thuốc tây, trái cây và đáo hạn ngân hàng.
Bắt đầu từ tháng 5 cho đến tháng 11 năm 2017, Thủy đã lừa đảo của 4 nạn nhân với số tiền là gần 9,4 tỷ đồng.
Thủ đoạn của Thủy là khi mượn tiền luôn trả trước phần lãi.
Và thời gian đầu thì trả nợ rất đúng hẹn để chủ nợ tăng dần khoản cho vay.
Thủy khai nhận đã dùng tiền chiếm đoạt để trả nợ vòng quanh cho rất nhiều người.
Vào tháng 11 năm 2017, Thủy thua lỗ.
Vỡ nợ nên đã đóng cửa hàng thuốc tây ở số 441 Tôn Đức Thắng, quận Liên Chiểu, sau đó bỏ trốn.
Còn liên quan đến vụ việc đập vỡ cửa kính xe ô tô để lấy trộm 3,5 tỷ đồng.
Ngay trước ngân hàng Việt Tiên Banh tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Qua trích xuất camera, bước đầu đã xác định được nghi phạm gây ra vụ trộm táo tợn.
Đó là nam giới trên dưới 35 tuổi, tóc cắt ngắn và cao khoảng 1m70.
Như đã thông tin vào chiều ngày 29 tháng 10.
Tại phòng giao dịch ngân hàng Việt Tiên Banh chi nhánh phường Hồng Hải.
Địa chỉ số 280 đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ việc kẻ gian đập vỡ kính xe ô tô bán tải biển kiểm soát 14 kt.
Và lấy trộm đi số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Anh Nguyễn Văn Mạnh là người điều khiển chiếc xe này cho biết.
Vụ việc xảy ra rất nhanh chóng, chỉ khoảng 5 phút anh vắng mặt trên xe để vào giao dịch trong ngân hàng.
Còn số tiền bị mất là do anh vừa đi vay ở một ngân hàng khác để tạm trên ghế phụ.
Chiếc xe bị đập kính lấy tài sản là thuộc công ty cổ phần vận tải và chế biến than Đông Bắc, tổng công ty Đông Bắc.
Công an tỉnh Quảng Ninh đang tiến hành điều tra truy tìm thủ phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng vị trí là nhân viên của công ty cà phê rồi trộm cắp hàng hóa.
Hai đối tượng là Nguyễn Hải Lưu sinh năm 1971, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Và Phạm Ngọc Trinh sinh năm 1993, trú tại huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Lưu và Trinh là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Olam chuyên xuất khẩu cà phê chi nhánh tỉnh Lâm Đồng tại địa bàn huyện Lâm Hà.
Trong quá trình làm việc thì Lưu biết công ty đang dư thừa một lượng lớn cà phê so với giấy tờ đơn hàng.
Từ đó thì đối tượng đã bàn bạc với Trinh trộm cắp số cà phê để đem bán lấy tiền tiêu xài.
Vào lúc 18 h ngày 30 tháng 10, sau khi chất hơn 2,3 tấn cà phê trên xe đi tiêu thụ thì hai đối tượng đã bị công ty phát hiện.
Tại cơ quan công an, cả hai đều đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết Lưu là thủ kho, còn Trinh là nhân viên xử lý rác thải của công ty.
Hiện công an huyện Lâm Hà đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố xử lý các đối tượng.
Một đối tượng thường xuyên đến thuê phòng nghỉ tại.
Các khách sạn, nhà nghỉ rồi lợi dụng sơ hở để đột nhập.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản của khách vừa bị công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông phối hợp phát hiện bắt giữ.
Vụ án chính là bài học cảnh giác cho các cơ sở kinh doanh nhà nghỉ khách sạn.
Trong việc quản lý, bảo vệ tài sản cho chủ cơ sở cũng như là khách đến lưu trú.
Thời gian gần đây tại khách sạn 198 ở tổ dân phố 1, phường Nghĩa Thành, thị xã Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm tài sản tại phòng ngủ của khách đến lưu trú.
Gây bức xúc lo lắng đối với khách đến lưu trú và ảnh hưởng xấu đến uy tín của khách sạn.
Từ ngày 18 tháng 8 đến ngày 26 tháng 9 thì xảy ra hiện tượng là mất trộm ở trong phòng ngủ của khách hàng.
Trong khi mất xong thì khách hàng có xuống báo lại cho lễ tân và lễ tân có báo lại cho bên chỗ quản lý của nhà khách.
Thì chúng tôi bên ban quản lý của nhà khách thì có báo cáo lên cho công an phường Nghĩa Thành và công an thị xã Gia Nghĩa.
Qua công tác rà soát nắm tình hình thì nổi lên là đối tượng Nguyễn Tấn Bình.
Đối tượng là nhiều lần đến khách sạn để thuê trọ.
Mà đối tượng là sử dụng giấy tờ giả cứ mỗi một lần.
Thuê trọ là trên các khách sạn là đều xảy ra trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên là Nguyễn Tấn Bình, sinh năm 1987, trú tại huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 27 tháng 9, Bình đến thuê phòng nghỉ tại số 207 khách sạn 198 để nghỉ với mục đích để trộm cắp tài sản của những khách lưu trú ở đây.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 28 tháng 9, lợi dụng sự sơ hở, Bình đã đột nhập theo hành lang ban công.
Rồi vào phòng 202 lục lọi lấy 3 triệu 500 ngàn đồng.
Của một khách thuê phòng rồi quay về phòng của mình ngủ tiếp. Mở rộng điều tra, Nguyễn Tấn Bình khai nhận. Không có tiền tiêu xài thì các anh đã đi vô các cái nhà nghỉ để thuê để tìm.

Cắp tài sản ạ. Bị can đã thực hiện bao nhiêu vụ rồi? Dạ, 7 vụ. Các cái vụ việc mà cơ quan điều tra đã làm rõ thì cũng khuyến cáo đến các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Các nhà cho thuê trọ, khách sạn trên địa bàn là cần nâng cao về cảnh giác, nắm tình hình về các khách đến thuê trọ.
Để kịp thời phát hiện những khách có biểu hiện nghi vấn, kịp thời báo cáo với công an phường và chính quyền địa phương để biết, để theo dõi.
Cùng với việc đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ của ngành công an, thì các cơ sở kinh doanh nhà nghỉ, khách sạn cũng như khách đến thuê phòng để lưu trú.
Cần tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm, nâng cao tinh thần cảnh giác để tránh xảy ra các vụ việc đáng tiếc như trên.
Vào khoảng 12 h 15 phút ngày hôm nay, thì lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã khống chế được vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại công ty sản xuất mút xốp rộng hàng ngàn mét vuông tại khu phố Hỏa Lân 1, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Tâm Tài.
Nhận được tin báo, cơ quan phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Vụ hỏa hoạn thiêu dụi toàn bộ đồ đạc và máy móc bên trong, mái tôn nhà xưởng đổ sập, nhiều xe máy để bên trong cũng bị lửa thiêu rụi.
Đến 12 h 15 phút, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã khống chế được vụ hỏa hoạn.
Thời điểm xảy ra cháy, khoảng 10 công nhân đang làm việc đã nhanh chóng chạy thoát được ra ngoài.
Do đó rất may không có thương vong về người, nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.